Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các bệnh viện, viện trực thuộc Bộ Y tế.
Về việc bảo đảm công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân trong điều kiện nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Bộ Y tế đề nghị Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, trực thuộc Bộ Y tế tăng cường chỉ đạo.
Và triển khai xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm y tế ứng phó với tình hình nắng nóng kéo dài.
Thiếu nước sạch tại các quận, huyện, thị xã, các cơ sở y tế trên địa bàn, tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn.
Người dân các biện pháp bảo đảm sức khỏe, phòng chống say nắng, say nóng, bảo đảm ăn uống hợp vệ sinh.
Tập huấn cho người dân biết cách xử lý tại chỗ ban đầu đối với các trường hợp say nóng, say nắng.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, vệ sinh môi trường, chú trọng phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Bộ Y tế cũng yêu cầu rà soát, bổ sung các phương tiện phòng chống nắng nóng tại các khu vực có mật độ cao người bệnh đến khám bệnh và điều trị.